Khai thác vàng trái phép từ lâu đã trở thành một vấn đề nhức nhối ở một số địa phương, bởi không những làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường tự nhiên của khu vực, làm thất thoát nguồn tài nguyên của quốc gia mà còn phát sinh những điểm nóng về tệ nạn xã hội.
Sau nhiều ngày thâm nhập, phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi lại được những hình ảnh chân thực về các đối tượng khai thác vàng trái phép ngay trong phân khu được bảo vệ nghiêm ngặt của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ, huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn.
Mất nhiều giờ đi bộ xuyên rừng, phóng viên mới vào được đến vùng lõi của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ. Đây cũng là địa bàn nóng, nơi có nhiều đối tượng khai thác vàng trái phép hoạt động.
Dù đường xa, nhưng nếu chỉ một chút vội vàng mà không quan sát kỹ thì rất dễ rơi xuống những hố khai thác vàng sâu hun hút được đào dày đặc trong rừng như thế này.
Lều lán cùng đủ loại dụng cụ đào đãi vàng tự chế được các đối tượng khai thác vàng trái phép vứt bỏ lại sau khi khu vực này đã khai thác hết.
Càng đi.
Sâu vào vùng lõi của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Khỉ thì chúng tôi lại thấy là những cái lán trại này xuất hiện càng nhiều.
Bởi những cái trại như thế này vẫn còn chăn chiếu của các vàng tặc vẫn còn để lại. Một số những cái bộ quần áo thì vẫn còn để ở đây, chứng tỏ là các đối tượng này rời khỏi cái vị trí này cũng không lâu.

Khuyên phóng viên không nên tiếp cận vì đây là những đối tượng ở nơi khác đến, rất manh động. Người dẫn đường đưa chúng tôi đến Cốc Tì, nơi có bưởng của một phu vàng.
Khai thác vàng ở đây từ năm 1985, sinh sống luôn trong rừng, thế nên chẳng có chỗ đất nào trong khu vực này chưa bị đội vàng này đục khoét.
Nhiều hồ lớn chứa nước được đào theo từng tầng để lọc quặng vàng.
Tại hố cuối cùng, đất chứa quặng vàng sẽ được đãi cẩn thận để lộ ra các vẩy vàng cám.
Tranh thủ giờ nghỉ trưa.
Người đàn ông này không ngần ngại khoe chiến tích hơn 30 năm đào vàng.
Đó là câu chuyện của vài năm trước.
Còn giờ đây, dù đã xây dựng cả khu mỏ hoành tráng.
Nhưng mỗi ngày, những phu vàng ở đây cũng chỉ kiếm được khoảng chục phân vàng.
Bường nhỏ như vậy là ít, nhưng với hàng chục bường lớn hoạt động nhộn nhịp trong cánh rừng này.
Thì số vàng kiếm được hàng ngày có thể đong bằng muôi hay bằng vỏ cây thuốc lá như thế này.
Cùng với đó là hàng nghìn mét khối đất rừng tự nhiên bị đào xới vô tội vạ.
Hàng trăm loại động thực vật rừng quý hiếm bị phá hoại môi trường sống hoang dã.